Thưa quý vị, liên quan đến vụ trốn thuế của ba nhà thuốc lớn nhất Đồng Nai.
Và chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ông Lê Dương Sơn Minh, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn dược phẩm Sơn Minh.
Và ông Lê Dương Sĩ Mẫn để điều tra về hành vi trốn thuế.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định nhà thuốc Sĩ Mẫn, nhà thuốc Mẫn Sơn Minh và công ty trách nhiệm hữu hạn Sơn Minh.
Đều tại thành phố Biên Hòa có doanh số mua bán hàng hóa là dược phẩm, thực phẩm chức năng và dụng cụ y tế các loại.
Qua trích xuất dữ liệu trong cpu máy tính và phần mềm quản lý bán hàng của cả ba nhà thuốc và công ty trên.
Đều có sự tranh lệch rất lớn so với thực tế khi đăng ký thuế với cơ quan nhà nước.
Các nhà thuốc này có hành vi không ghi chép sổ kế toán các khoản thu liên quan đến việc.
Xác định số tiền thuế phải nộp và không xuất hóa đơn khi bán hàng hóa dịch vụ.
Có dấu hiệu trốn thuế thu nhập cá nhân, thuế thu nhập doanh nghiệp và thuế giá trị gia tăng.
Trước đó vào ngày 4 tháng 12 năm 2020, Công an tỉnh Đồng Nai đã đồng loạt kiểm tra ba nhà thuốc này.
Và đã phát hiện thu giữ số lượng lớn thuốc tây, thực phẩm chức năng trị giá khoảng 5 tỷ đồng.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, chủ các cơ sở này đều không xuất trình được hóa đơn chứng từ có liên quan.
Cả ba nhà thuốc này đều là những nhà thuốc lớn nhất ở địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Công an huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi đang điều tra xử lý 8 đối tượng tham gia chém học sinh thương tích trước cổng trường.
Trước đó do mâu thuẫn, Phạm Văn Thư 15 tuổi ở thị trấn Chợ Chùa, huyện Nghĩa Hành cùng với 7 đối tượng khác mang hung khí.
Bao gồm 5 con dao phay, điều khiển xe máy đến trước cổng trường Trung học phổ thông Nguyễn Công Phương.
Ở huyện Nghĩa Hành để chém một thiếu niên 16 tuổi ở xã Hành Dũng, huyện Nghĩa Hành bị thương tích nặng.
Công an huyện đã nhanh chóng triển khai lực lượng truy xét các đối tượng trên ngay sau đó.
Mặc dù thôn Bằng Lục, xã Thụy Hòa, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh ghi nhận 5 trường hợp dương tính COVID-19.
Và đang trong thời gian cách ly y tế nhưng bất chấp lệnh cấm tụ tập, 11 đối tượng trong thôn vẫn ngang nhiên đánh bạc ăn tiền.
Cụ thể vào khoảng 16 h ngày 1 tháng 6.
Qua công tác nắm bắt tình hình, công an huyện Yên Phong đã phát hiện và bắt quả tang 11 đối tượng.
Đang tụ tập sát phạt nhau dưới hình thức đánh riêng tại nhà Nguyễn Bá Huy ở thôn Bằng Lục, xã Thụy Hòa.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ khoảng 15 triệu đồng, 11 điện thoại, 3 xe máy và nhiều tăng vật liên quan.
Công an huyện Yên Phong đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với các đối tượng về hành vi đánh bạc.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật, đồng thời hoàn tất hồ sơ đề nghị Chủ tịch ubnd huyện.
Ra quyết định xử phạt hành chính 11 đối tượng về hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Mỗi trường hợp 15 triệu đồng.
Và trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, tỉnh Bắc Giang đã chỉ đạo các sở ngành, các huyện, thành phố tăng cường biện pháp phòng chống dịch.
Tuy nhiên, tình trạng vi phạm về phòng chống dịch vẫn diễn ra tại nhiều địa phương.
Trước tình hình này, lực lượng công an các huyện, thành phố tăng cường công tác kiểm tra, xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Những ngày cuối tháng 5, nhóm đối tượng gồm 6 người ngang nhiên vượt chốt kiểm soát dịch tại xã Nội Hoàng, huyện Yên Dũng, khiến người dân không khỏi bức xúc.
Trước hành vi coi thường pháp luật, đối tượng Lương Văn Tiến sinh năm 1984 ở thôn An Thịnh, xã Tiền Phong đã bị xử lý hình sự về tội danh chống người thi hành công vụ.
Và cả 6 đối tượng này sau đó đã bị xử phạt về hành vi.
Vi phạm quy định phòng chống dịch.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện đã ra quyết định xử phạt đối với đối tượng Lương Văn Tiến là 15 triệu đồng.
Xử phạt các đối tượng còn lại là mỗi đối tượng 40 triệu đồng về các cái hành vi vi phạm quy định như là không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Rồi không chịu sự kiểm tra, giám sát xử lý y tế trước khi ra vào vùng dịch.
Cũng trên địa bàn huyện Yên Dũng.
Vào ngày 22 tháng 5, qua công tác nắm tình hình, Công an xã Tân Liễu đã phát hiện 6 thanh niên không chấp hành cách ly xã hội và lén lút tụ tập ăn uống tại thôn Tân Độ.
Khi phát hiện, nhóm đối tượng này bỏ chạy.
Công an xã đã triệu tập các đối tượng và tham mưu cho chính quyền địa phương xử phạt nhóm đối tượng này 102 triệu đồng.
Theo Nghị định 117 của Chính phủ trong lĩnh vực y tế.
Hiện nay thì dịch chúng ta còn dài mà chương trình chúng ta phải thực hiện đề cao cái tinh thần trách nhiệm đối với.
Cũng như công nhân viên chức và người dân trên địa bàn.
Đồng thời chúng tôi cũng giám sát, xử lý nghiêm đối với những trường hợp đặc biệt là F2 được cách ly tại nhà.
Và đối với F3, F4 theo dõi y tế.
Mà nếu những trường hợp này không chấp hành, chúng tôi sẽ xử lý theo quy định.
Theo thống kê, trong tháng 5 năm 2021, công an các địa phương đã phát hiện xử lý hơn 300 trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Với số tiền gần 1 tỷ đồng.
Các lỗi vi phạm là không chấp hành đeo khẩu trang.
Tụ tập đông người, trốn khỏi khu vực cách ly, không thực hiện việc cách ly y tế.
Công an tỉnh chỉ đạo lực lượng công an tăng cường kiểm tra, tham mưu cho chính quyền địa phương xử phạt nghiêm minh những trường hợp vi phạm.
Đối với lực lượng công an thì chúng tôi vẫn phải xác định các lực lượng phải tiếp tục là cái tuyến đầu để đảm bảo cho công tác phòng chống dịch.
Chúng tôi cũng quyết liệt chỉ đạo với tất cả các lực lượng ra quân đồng loạt và thực hiện nghiêm tại các điểm chốt.
Rồi lực lượng tổ chức tuần tra, rồi lực lượng truy vết cùng các lực lượng khác.
Thì làm sao sớm cái truy vết thần tốc cũng như là khoanh vùng dập dịch sớm.
Thì quan điểm của lực lượng công an tỉnh thì cũng là quyết liệt và xử lý nghiêm khắc tất cả các hành vi liên quan.
Để phục vụ tốt nhất cho công tác phòng chống dịch, để đảm bảo cái việc phòng chống dịch đạt hiệu quả cao nhất.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp.
Chính quyền và nhân dân trong tỉnh đã và đang quyết tâm nỗ lực từng ngày, từng giờ.
Để nhanh chóng dập dịch, ổn định tình hình sản xuất và đời sống.
Tuy nhiên vẫn có những trường hợp chống đối, cố tình đi ngược lại quy định.
Những hành vi này cần được xử lý nghiêm minh để không làm ảnh hưởng tới quyết tâm của tỉnh.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Chiều qua, Sở Y tế Hà Nội có công văn hỏa tốc đề nghị Chủ tịch UBND các quận huyện thị xã.
Chỉ đạo thực hiện việc rà soát, quản lý xét nghiệm SARS CoV 2, đánh giá nguy cơ.
Đối với các trường hợp người về từ các khu vực có dịch covid mười chín.
Những người về Hà Nội từ các tỉnh Bắc Giang, Bắc Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh phải thực hiện khai báo y tế trực tuyến.
Trên hệ thống khai báo y tế điện tử tờkhaiyt vn hoặc khai báo y tế hoặc khai báo trực tiếp.
Tại các trạm y tế xã phường thị trấn.
Những người này được khuyến cáo tự theo dõi sức khỏe tại nhà, hạn chế tiếp xúc trong vòng 14 ngày.
Tính từ ngày về. Nếu có biểu hiện ho sốt khó thở coi như ca nghi ngờ.
Địa phương lấy mẫu xét nghiệm và chuyển cách ly, điều trị tại các cơ sở y tế.
Các quận huyện thị xã lấy mẫu xét nghiệm virus sars cov hai để đánh giá nguy cơ, giám sát trọng điểm.
Đối với người về từ tỉnh Bắc Giang, thành phố Hồ Chí Minh đã khai báo y tế trực tuyến từ ngày 15 tháng 5 năm 2021.
Thực hiện lấy mẫu xong trong ngày 2 tháng 6. Còn đối với những người chưa khai báo y tế.
Địa phương cần ra soát và lập danh sách bổ sung và yêu cầu theo dõi sức khỏe đủ 14 ngày.
Kể từ ngày cuối cùng đến ở các tỉnh thành phố này.
Gần đây nhất, thành phố Hà Nội đã ghi nhận 3 ca dương tính ngoài cộng đồng và theo điều tra dịch tễ.
Các ca này đều có yếu tố dịch tễ liên quan đến các vùng dịch từ Bắc Ninh, Bắc Giang và Hải Dương.
Thành phố Hà Nội đã chỉ đạo tăng cường lập các điểm chốt chặn tại các vùng giáp ranh với các tỉnh Bắc Ninh, Bắc Giang.
Nhằm kiểm soát tốt công tác phòng dịch.
Chợ gỗ Vân Hà, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội. Đây là địa bàn giáp danh với tỉnh Bắc Ninh.
Nơi có lưu lượng người dân di chuyển rất đông.
Chủ yếu là công nhân và tiểu thương buôn bán gỗ.
Vào giờ cao điểm, lưu lượng người đi qua đây lên đến khoảng 5.000 người.
Chính vì vậy, lực lượng công an thường xuyên tăng cường để đảm bảo công tác kiểm tra giám sát. Giờ cao điểm thì lực lượng công an chúng tôi thường xuyên là tăng cường 4 đến 5 đồng chí nữa ra để đảm.
Toàn huyện Đông Anh hiện có 6 điểm chốt kiểm soát phòng dịch.
Tại mỗi điểm đều bố trí các lực lượng liên ngành, bao gồm công an xã, y tế, dân quân, thanh niên tình nguyện.
Túc trực 24 trên 24 giờ để đảm bảo công tác kiểm tra thân nhiệt, nhắc nhở người dân khai báo y tế.
Cũng như đảm bảo việc giữ khoảng cách, tránh ủn tắc giao thông.
Tôi thực hiện nghiêm, đảm bảo là vẫn không cản trở cho người dân lau đâu.
Động đi lại thực hiện nhưng mà phải đảm bảo yếu tố kiểm soát dịch bệnh chặt chẽ.
Chúng tôi đã yêu cầu người dân, một là sử dụng cái mã QR, hai là phải viết tờ khai y tế, khai báo địa chỉ nơi đến nơi đi rõ ràng.
Và có giải tất cả những cái phát cái tờ khai y tế cho từng người dân và yêu cầu người dân khai báo rõ ràng.
Tại xã Trung Giã, huyện Sóc Sơn, Hà Nội, đây là địa bàn tiếp giáp với huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Là địa phương đang tiến hành giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng.
Chính vì vậy, việc kiểm soát người dân di chuyển qua đây cũng được nâng cao hơn bao giờ.
Hết. Khi mà huyện Hiệp Hòa, Bắc Giang người ta có cái diện giãn cách 16.
Thì tất cả những phương tiện đi lại qua cái chốt của Hiệp Hòa là đều phải có cái phiếu xét nghiệm test nhanh.
Trong thời hạn 3 ngày.
Tuy nhiên là để đảm bảo cho công tác phòng chống dịch thì ban chỉ đạo xã đã phân bổ cho cán bộ chiến sĩ.
Và cũng yêu cầu là nắm lại tình hình và kiểm soát trên chốt là những trường hợp lé tránh chốt kiểm soát.
Bên Hiệp Hòa có thể là đi qua gầm cầu trôi.
Đi xe máy sang đây thì người ta không có cái phiếu test nhanh như thế thì anh em sẽ kiểm soát.
Đo thân nhiệt và yêu cầu là hỏi lý do sang bên địa bàn.
Hiện nay, tình hình dịch bệnh trên địa bàn Hà Nội vẫn đang có diễn biến phức tạp.
Đặc biệt, nguy cơ dịch bệnh xâm nhập vào thành phố từ các nguồn ổ dịch ở Bắc Ninh, Bắc Giang, Hưng Yên.
Vẫn còn rất cao.
Chính vì thế, việc rà soát toàn bộ đường ngang ngõ tắt, tăng cường chốt chặn kiểm soát để khoanh vùng dịch.
Là biện pháp chủ động nhằm ngăn chặn nguồn lây có hiệu quả nhất.
Trên các báo số ra sáng ngày hôm nay có những nội dung gì nổi bật?
Ngay sau đây mời quý vị và các bạn cùng điểm báo với biên tập viên Thu Trang.
Xin mời Thu Trang.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Trên báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay có bài viết.
Thực hiện mục tiêu kép hơn 100.000 công nhân.
Vừa sản xuất vừa lưu trú. Và theo đó thì tại.
Bắc Ninh đã có 100 doanh nghiệp đủ điều kiện cho người lao động sản xuất.
Và ăn ở tại công ty.
Và trong khi đó thì tại Bắc Giang đã có 11 doanh nghiệp với tổng số 5.000 công nhân.
Tại ba khu công nghiệp đủ điều kiện an toàn chống dịch để hoạt động trở lại.
Hai tỉnh này cũng đang tập trung tiêm vaccine cho hàng trăm nghìn công nhân.
Và coi đó là biện pháp căn cơ để đảm bảo an toàn chống dịch trong hoạt động sản xuất.
Tỉnh Bắc Ninh cũng đang gấp rút triển khai tiêm vaccine covid mười chín.
Cho công nhân trên địa bàn tỉnh.
Với 90.000 liều vaccine dành cho công nhân các khu cụm công nghiệp tỉnh Bắc Ninh.
Đã ưu tiên các doanh nghiệp có nhiều lao động, tỷ trọng đóng góp ngân sách lớn.
Tầm quan trọng trong chuỗi sản xuất và những đơn vị có nguy cơ lây nhiễm cao.
Tại tỉnh Bắc Giang, tính đến ngày 2 tháng 6 đã có 11 doanh nghiệp với tổng số 5.000 công nhân.
Tại ba khu công nghiệp đủ điều kiện hoạt động trở lại.
Đa phần các doanh nghiệp này đều nằm trong các chuỗi cung ứng của các tập đoàn lớn.
Trên thế giới như Honda, Foxconn và UBND tỉnh.
Cho biết đang tiếp tục hướng dẫn các doanh nghiệp tiếp theo hoàn thiện quy trình sản xuất an toàn.
Để trở lại hoạt động trong khoảng 10 ngày tới.
Còn trên báo Công an Nhân dân ngày hôm nay có đăng tải bài viết với nhan đề.
Căng mình tại các chốt chặn cửa ngõ Đà Nẵng.
Vâng, đã tròn 15 ngày Đà Nẵng không ghi nhận ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Đây là kết quả nỗ lực của toàn hệ thống chính trị và người dân thành phố.
Trong đó còn là sự hy sinh vất vả không nhỏ.
Công an căng mình làm nhiệm vụ trên các tuyến đường và điểm chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Trong những ngày này, Đà Nẵng đã ghi nhận nhiệt độ lên đến 39-40 độ C.
Mồ hôi đẫm ướt trên vai áo các chiến sĩ cảnh sát giao thông, công an các đơn vị địa phương.
Và những y bác sĩ trong bộ đồ bảo hộ kín mít vẫn luôn phải tất bật.
Giữa các tuyến chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 cửa ngõ ra vào thành phố.
24 trên 24 giờ, từng dòng xe ra vào thành phố được các lực lượng liên ngành.
Kiểm soát chặt chẽ, xử lý kiên quyết các hành vi vi phạm về công tác phòng chống dịch.
Người dân thành phố và tất cả các hành khách du khách đi qua các cửa ngõ ra vào thành phố.
Đã bày tỏ lòng cảm phục trước tinh thần trách nhiệm đối với nhân dân.
Của lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng.
Đảm nhiệm vai trò chủ trì nên công an thành phố Đà Nẵng, cảnh sát giao thông, công an.
Tại các địa phương luôn nghiêm túc thực hiện phân công cán bộ chiến sĩ.
Luân phiên túc trực 24 trên 24 giờ.
Các chốt kiểm dịch y tế để kiểm tra giám sát những trường hợp trở về từ vùng dịch, chủ động.
Chủ động triển khai các biện pháp y tế cần thiết.
Qua đó chỉ tính riêng trong ngày 1 tháng 6, lực lượng chức năng dừng yêu cầu kiểm tra.
Thân nhiệt, khai báo y tế đối với hơn 230 phương tiện cùng hơn 412 người khai báo y tế điện tử.
Ngoài ghi tờ khai y tế, để thuận tiện hơn, các tài xế có thể khai y tế qua mạng.
Tất cả lực lượng chốt chặn tại trạm nâng cao cảnh giác, vượt khó khăn về thời tiết.
Để hoàn thành nhiệm vụ.
Được giao đại úy Bắc bộc bạch. Còn trên báo Kinh tế Đô thị ngày hôm nay có.
Dự án đường nối Nguyễn Xiển Sa La chậm vì vướng giải phóng mặt bằng. Theo đó, thì vướng chồng vướng trong giải phóng mặt bằng dự án đường giao thông bao quanh khu tưởng niệm danh nhân Chu Văn An Thanh Trì, tức tuyến đường nối Nguyễn Xiển Sa La, cần tối thiểu khoảng 2 năm.
Mới có thể hoàn thành toàn bộ. Dự án đường nối Nguyễn Xiển Sa La có tên đầy đủ là dự án đường giao thông bao quanh khu tưởng niệm danh nhân Chu Văn An, được phê duyệt từ tháng 4 năm 2011.
Khởi công năm 2014.
Ban đầu dự án được phê duyệt thời gian thi công là 36 tháng.
Đến tháng 5 năm 2017 phải kết thúc.
Sau đó, thành phố có yêu cầu bổ sung thêm hạng mục cầu vượt nút giao đường 70 Sa La.
Nên dự án được kéo dài đến tháng 11 năm 2018.
Tuyến đường được kỳ vọng sẽ mở hướng lưu thông trực tiếp từ vành đai 3.
Đoạn Nguyễn Xiển sang đường 70 và kết nối với đường trục phía nam tỉnh Hà Tây cũ.
Khi hoàn thành, tuyến đường này sẽ giảm tải đáng kể cho các trục Nguyễn Trãi, Lê Văn Lương, đường 70.
Nhưng trên thực tế thì đến nay, sau 7 năm thực hiện, dự án vẫn còn giang dở.
Trong đó hạng mục quan trọng nhất là nút giao và cầu vượt nút giao Sa La đường 70.
Phải dậm chân tại chỗ.
Do phạm vi xây dựng nút giao và cầu vượt nút giao Sa La đường 70.
Hiện vẫn vướng mắc giải phóng mặt bằng.
Nên không thể triển khai tiếp.
Cụ thể tại đây còn vướng mặt bằng 13 hộ trên địa bàn quận Hà Đông.
Và 98 hộ trên địa bàn huyện Thanh Trì.
Và đến nay, 98 hộ dân trong phạm vi nút giao Sa La đường 70.
Vẫn chưa thể kiểm đếm, lên phương án giải phóng mặt bằng.
Nguyên nhân do khu tái định cư cho dự án đường Nguyễn Xiển Sa La.
Và các dự án khác rộng 24 hectare chưa hoàn thiện hạ tầng.
Và tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin.
Đáng chú ý khác đến từ Sáng Phương Nam.
Xin cảm ơn biên tập viên Thu Trang.
Anh Thi xin chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Bản tin tiếp tục với cập nhật phòng chống Covid-19.
Những ngày qua, tỉnh Bình Thuận đã đến kiểm tra, động viên lực lượng chức năng.
Đang làm nhiệm vụ tại các chốt kiểm soát dịch Covid-19 trên địa bàn tỉnh.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc, quyết tâm cao.

Quyết tâm duy trì hiệu quả ngăn chặn nguy cơ Covid-19 xâm nhập.
Ghi nhận ở mỗi chốt đều đã bố trí đầy đủ lực lượng chức năng liên ngành.
Đảm bảo duy trì hoạt động 24 trên 24, bắt đầu từ giờ ngày 31 tháng 5.
Theo sự chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Tất cả người và phương tiện đến từ các tỉnh thành có dịch.
nhất là từ thành phố Hồ Chí Minh đều được kiểm soát chặt chẽ.
Cho khai báo y tế và kiểm tra sức khỏe tại các chốt này.
Lãnh đạo địa phương thường xuyên có mặt tại chốt.
Giám sát rất chặt hoạt động của lực lượng chức năng. Tánh Linh đã triển khai quyết liệt, hiện nay đã thành lập 4 chốt chặn.
Ở trên các trục đường chính của trung tâm huyện Tánh Linh, các chốt được bố trí các phương tiện cũng như là con người trực 4 trên 24 thay ca nhau và kiểm soát những người ở các cái vùng dịch cũng như người ngoài địa phương vào để kiểm soát, khai báo y tế và phân loại đối tượng và để hướng dẫn công tác phòng chống dịch. Để các chốt kiểm soát dịch Covid-19 trên địa bàn tỉnh hoạt động hiệu quả.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh cùng chính quyền các địa phương.
Đã nghiên cứu kỹ đối với từng địa bàn, từng tuyến đường đã được lập chốt.
Đánh giá từng chốt mang lại hiệu quả tới đâu, có phù hợp hay chưa.
Thời gian tới, chính quyền các địa phương phải tính toán lại địa điểm đặt chốt.
Cho đúng vị trí trọng điểm, mang lại hiệu quả kiểm soát dịch bệnh cao nhất.
Trong một trong những biện pháp phòng chống dịch của tỉnh đặt ra trong thời gian gần đây.
Là yêu cầu các địa phương thành lập các chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Sáng nay đi kiểm tra thì cho thấy là tất cả các địa phương là đã làm chấp hành tốt.
Tích cực và triển khai đúng chỉ đạo.
Tuy nhiên thì cũng có những việc cần tiếp tục điều chỉnh, rà soát.
Đảm bảo là cái việc chốt chặn xe và người từ tỉnh ngoài.
Đặc biệt là những tỉnh có dịch vào các địa phương.
Đảm bảo là chặt chẽ, không để sót người và xe vào.
Cái thứ hai là cũng phải đảm bảo là nó thuận tiện.
Cho xe lưu thông.
Sở Y tế tỉnh Bình Thuận cho biết hiện có 40 chốt kiểm soát dịch Covid-19 đã được kích hoạt.
Tất cả người và phương tiện đến từ tỉnh thành khác.
Nhất là từ thành phố Hồ Chí Minh đều được kiểm soát chặt chẽ.
Đây là những lá chắn thép ngăn chặn và đẩy lùi hiệu quả virus SARS-CoV-2.
Thống kê đến tối 2 tháng 6, Bộ Y tế cho biết thành phố Hồ Chí Minh có thêm 31 ca nghi nhiễm COVID-19.
Trong đó 29 trường hợp liên quan đến chùm ca bệnh Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng.
Trước tình hình lây nhiễm này.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam có đề nghị Thành phố Hồ Chí Minh áp dụng mô hình robot tự động.
Gọi điện hỏi thăm sức khỏe người dân, nâng tỷ lệ khai báo y tế để kiểm soát chặt chẽ hơn.
Hai ca bệnh thứ 7792 và 7793 nhập cảnh từ Philippines đến sân bay Cần Thơ vào ngày 28 tháng 4.
Sau 21 ngày tự cách ly tại nhà, hai người này tiếp tục xét nghiệm và cho kết quả dương tính SARS-CoV-2.
Còn 29 ca còn lại có liên quan đến chùm ca bệnh Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng.
Trong đó quận Gò Vấp có 7 ca.
Quận Bình Thạnh có 6 ca cùng là thành viên trong một gia đình.
Hẻm 57 đường Điện Biên Phủ, quận Bình Thạnh, nơi gia đình này sinh sống, đã được phong tỏa để kiểm soát dịch.
Trong ngày, tp hcm đã phong tỏa thêm một số điểm.
Là công ty cổ phần bất động sản BNC ở số 62 đường số 8, phường Tân Hưng, quận 7.
Một con hẻm thuộc ấp Mỹ Hòa 3, xã Tân Xuân, huyện Hóc Môn.
Và quán ăn gánh đậu ở phường Đông Hưng Thuận, quận 12.
Tại cuộc họp vào chiều ngày 2 tháng 6, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề nghị thành phố Hồ Chí Minh.
Áp dụng mô hình robot tự động.
Robot này sẽ cập nhật dữ liệu sức khỏe người dân và phát hiện những ai có triệu chứng dịch.
Để ngành y tế kịp thời nắm bắt xét nghiệm.
Bộ Khoa học và Công nghệ phối hợp với Bộ Thông tin Truyền thông.
Được giao sớm triển khai mô hình này tại tp hcm để tầm soát y tế.
Trước hết áp dụng tại những nơi có nguy cơ cao như các khu công nghiệp và khu chế xuất.
Trong phần tiếp theo của chương trình, sẽ lùi ngày thi, giảm thời gian làm bài thi vào lớp 10.
Tuy vậy, học sinh vẫn không tránh khỏi lo lắng.
Người dân nhiệt tình hưởng ứng chiến dịch tình nguyện đồng hành online bán vải Bắc Giang.
Thưa quý vị, trước những diễn biến phức tạp của dịch Covid-19 đang bùng phát.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cục Hàng không Việt Nam đã có quyết định giảm tần suất các chuyến bay đến Tân Sơn Nhất.
Cục Hàng không Việt Nam vừa có văn bản gửi các hãng hàng không Vietnam Airlines.
Vietjet, Pacific Airlines, Bamboo Airways, Viettravel Airlines, Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV.
Và các cảng vụ hàng không liên quan về việc khai thác các chuyến bay đến cảng hàng không quốc tế.
Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Cụ thể, trong giai đoạn từ ngày 1 đến ngày 14 tháng 6.
Các hãng khai thác tối đa 63 chuyến bay khứ hồi đến Tân Sơn Nhất mỗi ngày.
Bên cạnh đó, Cục Hàng không Việt Nam cũng yêu cầu các đơn vị tiếp tục thực hiện nghiêm.
Việc phòng chống lây nhiễm dịch COVID-19 trên địa bàn cảng hàng không và trên tàu bay.
Hiện nay trên địa bàn thành phố Hà Nội có khoảng 135.000 phương tiện hoạt động kinh doanh vận tải.
Tuy nhiên đến ngày 1 tháng 6, nhiều tổ chức cá nhân chưa chủ động đến cơ quan làm thủ tục cấp.
Đổi sang biển số màu vàng, chữ và số màu đen tại phòng cảnh sát giao thông nên số lượng đạt rất thấp.
Để chủ động thực hiện có hiệu quả và đảm bảo đúng thời gian quy định.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Hà Nội đề nghị các tổ chức cá nhân hoạt động kinh doanh vận tải.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội sớm có lộ trình kế hoạch thực hiện đổi biển số màu vàng trước ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Sau ngày này, những tổ chức cá nhân hoạt động kinh doanh vận tải không thực hiện đổi biển số màu vàng.
Sẽ bị phạt theo quy định của pháp luật.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, Ủy ban nhân dân tỉnh đã quyết định lập 22 chốt kiểm soát người ra vào tỉnh.
trên các tuyển
Các tuyến giao thông để phòng chống dịch COVID-19.
Cụ thể, thành lập 8 chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 trên các tuyến quốc lộ.
Hai chốt trên tuyến giao thông đường thủy và 12 chốt cấp huyện trên các đường tỉnh huyện.
Kể từ 0 giờ ngày 2 tháng 6, các tổ liên ngành phải thành lập và phải chốt chặn 24 trên 24 giờ.
Kể cả thứ bảy, chủ nhật.
Các chốt phải kiểm soát 100% các cá nhân và phương tiện giao thông qua chốt để kiểm soát phòng chống dịch.
Ngay từ cửa ngõ ra vào tỉnh Đồng Nai.
Mọi phương tiện phải dừng lại để kiểm tra, khai báo y tế và có thể xử lý ngay các trường hợp có dấu hiệu nghi nhiễm.
Vâng, không hiểu vì lý do gì mà một nam thanh niên đã lăn một cục bê tông ra giữa đường.
Khiến cho một người đi xe máy tông phải gây nên một vụ tai nạn nghiêm trọng.
Nhiều cư dân mạng đã bày tỏ sự bức xúc với hành động vô ý thức của nam thanh niên này.
Sự việc xảy ra vào dạng sáng ngày 30 tháng 5 và được camera giám sát ghi lại cho thấy.
Một nam thanh niên đã lăn một khối bê tông ra giữa đường rồi bỏ đi.
Khoảng 15 phút sau, một thanh niên điều khiển xe máy với tốc độ cao tông vào khối bê tông này.
Khiến cho cả người và xe văng về phía trước và trượt một đoạn dài trên đường.
Chính phủ vừa ban hành nghị quyết số 55 về phương án hỗ trợ giảm giá điện, giảm tiền điện đợt.
Ba cho.
Các khách hàng sử dụng điện.
Việc giảm giá điện đợt 3 tập trung ưu tiên cho các cơ sở lưu trú, du lịch bị ảnh hưởng do dịch COVID-19.
Các cơ sở được dùng để cách ly tập trung, khám bệnh tập trung cho bệnh nhân nghi nhiễm hoặc đã nhiễm covid mười chín.
Theo danh sách được cơ quan nhà nước có thẩm quyền phê duyệt.
Chính phủ giao Bộ Công Thương chủ trì phối hợp với Bộ Tài chính và các cơ quan liên quan.
Tổ chức triển khai thực hiện theo đúng trình tự, thủ tục và quy định pháp luật.
Đảm bảo chặt chẽ, đúng đối tượng, không để trục lợi chính sách, chịu trách nhiệm toàn diện về nội dung, số liệu báo cáo và đề xuất.
Thưa quý vị, do dịch Covid-19 có diễn biến phức tạp nên nhiều địa phương đã quyết định lùi ngày thi vào lớp 10.
Thành phố Hà Nội cũng đã quyết định kỳ thi sẽ diễn ra từ ngày 11 cho tới ngày 14 tháng 6.
Trong đó thì sẽ giảm thời gian làm bài thi để giảm áp lực cho học sinh.
Hiện thành phố và các nhà trường vẫn đang gấp rút lên phương án đảm bảo kỳ thi.
An toàn, tuy nhiên về phía học sinh cũng đã không tránh khỏi những lo lắng.
Thực hiện đúng khuyến cáo của thành phố Hà Nội, học sinh lớp 9 không đi khỏi địa phương để đảm bảo công tác phòng dịch và đảm bảo kỳ thi an toàn.
Thời gian này, Nguyễn Đại Mạnh chỉ tập trung ôn tập.
Tuy nhiên, em cũng giống như nhiều học sinh khác, không tránh khỏi những áp lực tâm lý khi tham dự kỳ thi chuyển cấp trong điều kiện dịch bệnh.
Em cảm thấy lo lắng nhất bây giờ là dịch Covid này.
Em mong muốn là các học sinh lớp 9 này có thể được xét nghiệm sàng lọc trước khi vào phòng thi để tránh lây lan ra dịch bệnh Covid.
Đã có không ít đề xuất của chính các em học sinh về những giải pháp đảm bảo an toàn cho kỳ thi.
Phương án giãn cách thí sinh trong phòng thi: khi thí sinh được đến địa điểm thi thì cần sự hỗ trợ của gia đình và tránh tiếp xúc với người lạ.
Và điều đặc biệt là thực hiện tốt khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Về phía các nhà trường, bên cạnh việc gấp rút ôn tập cho học sinh.
Cũng không quên cập nhật các thông tin và hướng dẫn học sinh thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế để đảm bảo sức khỏe cho học sinh và cộng đồng.
Đối với phụ huynh cũng như nhà trường thì sẽ quan tâm lo lắng nhiều nhất.
Ngoài việc ôn tập kiến thức thì các biện pháp làm sao đảm bảo an toàn dịch bệnh cao nhất để các con có thể yên tâm đi thi.
Mới đây nhất, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cũng đã thông tin về công tác tuyển sinh lớp 10.
Theo đó, thời gian sẽ được diễn ra từ ngày 11.
Đến ngày 14 tháng 6.
Hệ song bằng sẽ thi trong hai ngày 15, 16 tháng 6.
Đặc biệt do tình hình dịch bệnh năm nay nên đã có điều chỉnh về thời gian làm bài thi.
Đồng thời, số lượng câu hỏi trắc nghiệm khách quan trong đề thi môn ngoại ngữ và môn lịch sử sẽ giảm bớt 10 câu.
Riêng với nhóm thí sinh thuộc đối tượng các F sẽ được phân làm 3 nhóm.
Nhóm 1 là thí sinh thuộc diện F0 và F1 sẽ được tuyển thẳng vào trường công lập.
Nhóm 2 là thí sinh thuộc diện F2 sẽ có phương án xét tuyển riêng.
Và nhóm 3 là các thí sinh còn lại.
Được đến điểm thi.